Tại Đắk Lắk, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm và chúc mừng lễ Giáng sinh tại Tòa Giám mục Giáo phận Buôn Mê Thuột và Ban đại diện Hội Thánh Tin lành Việt Nam tại Đắk Lắk.
Tại đây, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn chúc các vị mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo, đồng bào theo đạo Tin lành luôn mạnh khỏe, nhận được nhiều hồng ân của Thiên Chúa, hoàn thành tốt trách nhiệm của người đứng đầu hội thánh với giáo hội và với đất nước.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn tin tưởng trong thời gian tới, các vị chức sắc chức việc và bà con tín hữu Tin lành tích cực tham gia các hoạt động xã hội từ thiện, các phong trào thi đua yêu nước, giúp đồng bào theo đạo Tin lành phấn khởi, yên tâm giữ đạo, hoàn thành trách nhiệm công dân, cùng đóng góp công sức vào xây dựng quê hương đất nước.
Tại Khánh Hòa, chiều 18 tháng 12, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã đến thăm chúc mừng Giáng sinh tại Tòa Giám mục Nha Trang.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn cảm ơn Giám mục Võ Đức Minh đã tạo điều kiện cho các linh mục tu sĩ, bà con giáo dân tham gia các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động do mặt trận phát động.
Nhấn mạnh năm 2020 là năm gắn với nhiều sự kiện quan trọng của đất nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị giáo phận với tư cách một bộ phận của khối đại đoàn kết toàn dân tộc sẽ có nhiều hoạt động thiết thực để hưởng ứng chào mừng các ngày lễ lớn và tham gia góp phần vào thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đồng thời hưởng ứng tích cực tham gia thực hiện các chương trình hành động do Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024 đã đề ra.